Vào chiều tối qua 28 Tết, tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức buổi họp báo và tiệc chiêu đãi đối ngoại nhân kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga ngày 30 tháng 1 năm 1950, ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Phát biểu tại lễ chiêu đãi, Đại sứ Ngô Đức Mạnh khẳng định trong năm chéo hữu nghị 2019, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga không ngừng được củng cố, phát triển.
Hàng trăm hoạt động đã được tổ chức tại hai nước. Lễ kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga là dịp để chúng ta cùng ôn lại những thành tựu mà hai nước đã đạt được và cũng là dịp để Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga tri ân những người bạn Nga đã dành cho Việt Nam sự giúp đỡ trí nghĩa trí tình.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Trước đó, tại buổi họp báo, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã chia sẻ với báo giới tại Nga những cảm nhận về mối quan hệ Việt-Nga trong suốt 70 năm qua, đồng thời trả lời các câu hỏi của phóng viên Nga xoay quanh kết quả triển khai các hoạt động trong năm chéo hữu nghị 2019, tình hình trao đổi thương mại song phương, ý nghĩa các sự kiện lịch sử của đất nước.